Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị về việc đôn đốc thực hiện nhiệm vụ trọng tâm sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương, tập thể cá nhân liên quan theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn phải tập trung ngay vào xử lý công việc.
Không để chậm trễ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh và các hoạt động kinh tế xã hội.
Nhất là đối với các công việc bị tồn đọng do nghỉ Tết.
Tiếp tục thực hiện khẩn trương, nghiêm túc, đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp đã được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Chú trọng đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, tạo việc làm sinh kế cho người dân.
Thực hiện hiệu quả công tác an sinh xã hội, bảo đảm toàn diện, đa tầng, hiện đại, bao trùm, bền vững.
Đồng thời tập trung triển khai ngay các nhiệm vụ công việc trọng tâm.
Trước dịp lễ hội đầu xuân 2024, Bộ Công an đã yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông.
Tiếp tục chủ động phòng ngừa và giải quyết nhanh ùn tắc giao thông trên các tuyến đường, khu vực diễn ra lễ hội.
Kiềm chế tai nạn giao thông, tập trung tuyên truyền, xử phạt vi phạm đối với những hành vi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, cảnh sát giao thông toàn quốc đã ứng trực 100% quân số.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, huy động các lực lượng khác phối hợp tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm giao thông.
Kết quả trong 7 ngày nghỉ Tết, cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 71.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền trên 182 tỷ đồng.
Trong đó hơn 29.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn bị xử lý, hơn 16.700 trường hợp vi phạm về tốc độ và 114 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Bộ Công an yêu cầu công an các địa phương thực hiện thường xuyên, quyết liệt, không có ngoại lệ, kiên quyết hình thành thói quen văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Đồng Hới.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Hùng Anh, chú tại thành phố Đồng Hới, đang tàng trữ hơn 5.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc có trọng lượng hơn 2 kg.
Vào lúc 14 h 5 phút ngày 14 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Hùng Anh khi đối tượng nhận từ xe ô tô giao hàng 5.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc có trọng lượng hơn 2 kg.
Được ngụy trang cất dấu tinh vi trong các túi ni lông hộp chứa bánh kẹo, mỹ phẩm.
Hùng Anh là đối tượng có liên quan trong đường dây mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy số lượng lớn hoạt động liên tỉnh.
Vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình triệt xóa vào cuối tháng 1 năm 2024, bắt giữ được 3 đối tượng với hơn 10 kg ma túy tổng hợp.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ được đối tượng giết người.
Trốn truy nã tại thành phố Hồ Chí Minh khi đang bán dạo đồ ăn ngày Tết.
Đầu năm 2023, trong lúc tham gia tiệc nhậu, đối tượng Lê Đức trú tại xã Nghĩa Hòa, huyện Tư Nghĩa đã xảy ra mâu thuẫn với một người họ hàng.
Trong lúc tức giận, Lê Đức đã dùng hung khí thực hiện hành vi giết người.
Sau khi gây án, Lê Đức đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và thay đổi họ tên chỗ ở nhằm tránh sự truy tìm của cơ quan chức năng.
Và trong dịp Tết vừa qua, Văn phòng Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt giữ được Lê Đức khi đang buôn bán dạo tại xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Mạnh Nghĩa trú tại huyện Hóc Môn về hành vi cướp giật tài sản.
Và Trần Hữu Hạnh về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào trưa ngày 13 tháng 2, một người đàn ông quốc tịch Armenia đang sử dụng điện thoại khi đi bộ trên lề đường Quang Trung.
Thì đã bị Nghĩa đi xe máy áp sát giật lấy chiếc điện thoại rồi tẩu thoát.
Đến 7 giờ 30 phút ngày 14 tháng 2, lực lượng công an đã đưa hai đối tượng về trụ sở công an làm việc và tại đây Nghĩa khai nhận.
Sau khi cướp được điện thoại thì đưa cho Hạnh nhờ bán.
Hạnh biết rõ điện thoại của Nghĩa đưa là tài sản do phạm tội mà có nhưng vẫn đồng ý bán giúp.
Vào sáng ngày 15 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp đã thực hiện thủ tục trao trả tài sản cho người đàn ông quốc tịch Armenia.
Ngày 15 tháng 2, công an các địa phương đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây Xuân Giáp Thìn năm 2024.
Tại lễ ra quân hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Giáp Thìn 2024.
Lãnh đạo Công an tỉnh Yên Bái đã phát động toàn thể cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng tích cực hưởng ứng Tết trồng cây.
Và tăng cường công tác quản lý bảo vệ phát triển rừng năm 2024 theo chỉ thị số 02 của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trong ngày đầu ra quân hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Cán bộ chiến sĩ trong công an tỉnh Yên Bái đã thực hiện trồng mới trên 100 cây xanh tại khuôn viên trụ sở công an tỉnh.
Tại lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Giáp Thìn.
Lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình đề nghị cấp ủy, lãnh đạo các đơn vị.
Công an huyện, thành phố tiếp tục tăng cường quan tâm giáo dục, nâng cao nhận thức cho cán bộ chiến sĩ.
Về vai trò ý nghĩa to lớn và giá trị nhân văn trong thực hiện lời Bác Hồ dạy về trồng cây, trồng rừng.
Công tác bảo vệ phát triển rừng và môi trường sinh thái, tạo phong trào sâu rộng trong toàn lực lượng công an Thái Bình.
Sau lễ phát động Tết trồng cây, các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh, các đại biểu và cán bộ chiến sĩ.
Đã tham gia trồng cây tại trụ sở Công an thành phố Thái Bình.
Một trong những đơn vị được quan tâm đầu tư xây dựng trụ sở làm việc mới.
Tại lễ phát động phong trào Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Giáp Thìn 2024.
Lãnh đạo công an tỉnh Hà Nam yêu cầu các cấp ủy, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Đoàn thanh niên, Hội Phụ nữ Công an tỉnh tổ chức quán triệt tới toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Nắm rõ mục đích ý nghĩa của Tết trồng cây và phát động lễ trồng cây phù hợp với điều kiện của đơn vị.
Bảo đảm thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm, tránh phô trương hình thức.
Ngay sau lễ phát động, các đồng chí lãnh đạo Công an tỉnh Hà Nam đã trồng mới cây xanh.
Tại khuôn viên trụ sở công an xã Liêm Cần.
Phát động Tết trồng cây vào dịp đầu xuân mới là hoạt động ý nghĩa.
Trở thành nét đẹp truyền thống tại Công an Hà Nam nhằm tuyên truyền, giáo dục.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm cho cán bộ chiến sĩ về ý thức giữ gìn.
Chăm sóc và bảo vệ cây xanh làm cho cảnh quan môi trường ngày càng xanh, sạch, đẹp.
Nhân dịp Tết cổ truyền Giáp Thìn 2024, vào chiều ngày hôm qua, tức là ngày mùng 6 Tết.
Trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội thi các trò chơi dân gian trong phạm nhân.
Tham gia hội thi có 4 đội, mỗi đội gồm 6 thành viên là các phạm nhân.
Trong thời gian giam giữ lao động cải tạo tại trại tạm giam công an tỉnh.
Các đội thi lần lượt trải qua các phần thi gồm.
Nhảy bao bố, bịt mắt, bắt vịt, chuyển bột mì và quay vòng nhặt đồ.
Các đội thi đã thể hiện tinh thần sôi nổi, nhiệt tình, thi đấu hết mình.
Bảo đảm các yêu cầu thể lệ đề ra.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao các giải nhất, nhì, ba và khuyến khích cho 4 đội.
Hội thi là hoạt động bổ ích khơi dậy các nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc.
Thể hiện tinh thần nhân văn sâu sắc, góp phần hướng thiện.
Động viên các phạm nhân tích cực cải tạo tiến bộ để sớm tái hòa nhập với cộng đồng.
Trở thành người công dân có ích cho xã hội.
Thưa quý vị, người người nhà nhà đang náo nức đón một mùa xuân mới.
Hòa trong không khí rộn ràng những ngày này trên khắp các nẻo đường tuyến phố.
Đều có các sự kiện, hoạt động, chương trình văn hóa nghệ thuật diễn ra.
Đáp ứng nhu cầu thưởng lãm du xuân của người dân và du khách.
Và ngoài việc duy trì hoạt động nghệ thuật thường niên thì Tết Nguyên đán.
Các đơn vị trực thuộc ngành văn hóa đã nỗ lực đầu tư dàn dựng rất nhiều chương trình nghệ thuật.
Để phục vụ nhân dân và du khách.
Triển lãm ảnh Sứ Trầm Hương vào Xuân được tổ chức tại công viên Hoa Sứ.
Ở bờ biển đường Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Thông qua các tác phẩm nhiếp ảnh, người xem sẽ nhìn thấy sự đổi thay từng ngày của tỉnh Khánh Hòa.
Cũng như không khí vui tươi ngày xuân của vùng đất xứ Trầm, biển Yến.
Thấy như là cái đường phố mình triển lãm sứ trầm vào xuân á, rất là ý nghĩa mà hay, đúng là đúng chất xuân.
Tết năm nay là tôi cũng thấy là các cái hoạt động văn hóa văn nghệ, thể thao của Khánh Hòa.
Thì rất là phát triển, diễn ra rất là sôi nổi.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, có khoảng 30 hoạt động văn hóa.
Chương trình nghệ thuật được tổ chức xuyên suốt và theo ngày.
Địa điểm diễn ra các hoạt động văn hóa.
Chương trình nghệ thuật chủ yếu ở dọc công viên bờ biển Trần Phú.
Quảng trường mùng 2 tháng 4, công viên Phù Đồng.
Một số danh lam thắng cảnh nổi tiếng như Tháp Bà Ponagar.
Ngoài các sự kiện do ngành văn hóa đảm trách tổ chức.
Thành phố Nha Trang đã phối hợp với một số đơn vị.
Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Khánh Hòa tổ chức chương trình.
Lễ hội văn hóa nghệ thuật ẩm thực du lịch mang âm hưởng Tết xưa, Tết truyền thống. Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang và Hiệp hội Văn hóa ẩm thực phối hợp để tổ chức cái phố đi bộ đầu tiên, phố đi bộ văn hóa ẩm thực tại công.
ngoài các sự kiện do ngành văn hóa đảm trách tổ chức
thành phố nha trang đã phối hợp với một số đơn vị
hiệp hội văn hóa nghệ thuật ẩm thực du lịch mang âm hưởng tết truyền thống
Xuân về là dịp để tỉnh Khánh Hòa kích cầu du lịch cũng như tăng cường quảng bá nét đẹp về di sản văn hóa đến đông đảo người dân và du khách. Với sự đa dạng về hoạt động văn hóa nghệ thuật trong những ngày du xuân đón Tết.
Người dân và du khách có thể lựa chọn các điểm đến phù hợp trong những ngày đầu năm mới.
Vào sáng ngày 15 tháng 2, Ủy ban nhân dân huyện Can Lộc phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Tĩnh.
Tổ chức lễ khai hội chùa Hương Tích.
Lễ hội năm nay còn có ý nghĩa đặc biệt hơn khi được lựa chọn là sự kiện khởi đầu.
Cho năm du lịch tỉnh Hà Tĩnh năm 2024.
Trong 2 ngày khai hội đã diễn ra nhiều hoạt động văn nghệ, thể thao, trò chơi dân gian như.
Chương trình nghệ thuật ca múa nhạc mừng Đảng mừng xuân, các giải thể thao trò chơi dân gian như bóng chuyền nam.
Giải vật cổ truyền, đua thuyền, đẩy gậy, kéo co, chọi gà, hội thi mâm ngũ quả.
Trong những ngày đầu năm mới, trung bình mỗi ngày chùa Hương Tích đón khoảng 3.000 lượt khách tới dâng hương bái Phật du xuân.
Đó là tín hiệu vui khởi đầu cho năm du lịch tại địa chỉ văn hóa tâm linh.
Và cũng là bước chuyển đáng mừng trong việc thực hiện mục tiêu đánh thức tiềm năng lợi thế.
Để chùa Hương Tích trở thành điểm đến hấp dẫn du khách trong các tour tuyến du lịch.
Theo số liệu từ Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia, mức tiêu thụ điện trên cả nước trong dịp Tết Giáp Thìn 2024.
Đã giảm 31,7% so với ngày thường của tuần trước Tết.
Tuy nhiên, mức tiêu thụ điện bình quân ngày trong dịp Tết Giáp Thìn 2024.
Lại cao hơn cùng kỳ của dịp Tết năm ngoái là mười một.
Theo số liệu thống kê thực tế trong kỳ nghỉ Tết, công suất phụ tải toàn quốc vào giờ thấp điểm giảm.
Chỉ còn hơn 14.900 MW, tương ứng tỷ lệ khoảng 60% so với ngày thường.
Với mức tiêu thụ điện giảm thấp trong dịp nghỉ Tết, nhiều loại hình nguồn điện buộc phải giảm phát phù hợp với nhu cầu phụ tải.
Do đã chủ động kịp thời thông tin rộng rãi cảnh báo về vấn đề an ninh an toàn trong vận hành hệ thống điện.
Trước, trong và dịp Tết. Đồng thời, nhờ sự tích cực phối hợp của các đơn vị vận hành và lưới điện.
Các chủ đầu tư nguồn phát điện, trong đó bao gồm cả điện mặt trời, mái nhà.
Về cơ bản đã thực hiện đúng theo các mệnh lệnh điều độ, từ đó góp phần đảm bảo vận hành an toàn.
Hệ thống điện quốc gia không gây sự cố và ảnh hưởng cung cấp điện.